Học viện Quân y đã chính thức tuyển tình nguyện viên tham gia giai đoạn 1 thử nghiệm vaccine COVID-19 của Việt Nam.
Và rất nhiều người dân quan tâm có chung mong muốn được tham gia.
Tại lễ khởi động thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 vaccine Nanocovax phòng COVID-19 diễn ra sáng ngày hôm nay.
Bộ Y tế, Học viện Quân y và công ty Nanogen đã chính thức công bố các tiêu chí tham gia thử nghiệm vaccine COVID-19.
Trong giai đoạn 1, các nhà khoa học sẽ tập trung khảo sát mức độ an toàn, khả năng đáp ứng miễn dịch của vaccine trên 60 người tình nguyện có sức khỏe khỏe mạnh từ 18 đến 50 tuổi. Trên cơ sở kết quả nghiên cứu tiền lâm sàng thì xác định cái khoảng liều để sử dụng ở trên người. Và ngày hôm qua thì Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu sinh học của Bộ Y tế đã xác định.
có sức khỏe khỏe mạnh từ mười tám đến năm mươi tuổi
Tất cả các đối tượng tham gia nghiên cứu giai đoạn 1 sẽ được tiêm bắp hai mũi vaccine, khoảng cách giữa hai mũi tiêm là 28 ngày.
Để bảo đảm tính an toàn cho người tham gia nghiên cứu, Học viện Quân y đã thành lập 10 tổ chuyên môn nghiệp vụ.
Nhằm theo dõi, đánh giá tình nguyện viên.
Giờ sau tiêm vaccine, sẵn sàng ứng trực xử lý mọi tình huống trong quá trình thử nghiệm.
Ngày hôm nay thì được sự đồng ý của Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng, thì Học viện Quân y kết hợp với công ty Nanogen.
Chính thức là có cái phát động cái phong trào tuyển chọn, thu dung những người tình nguyện để đến tiêm.
Về cơ sở vật chất và các cái trang bị để thử nghiệm lâm sàng.
Học viện Quân y thì chúng tôi đã sẵn sàng. Việc sẵn sàng này và đảm bảo các tiêu chuẩn được Bộ Y tế quy định và thông qua các đoàn kiểm tra.
Của Cục Khoa học Công nghệ Đào tạo của Bộ Y tế và đã cũng xác nhận rằng là đã đủ các điều kiện.
Các nhà khoa học Việt Nam sử dụng kháng nguyên S protein tinh sạch được tái tổ từ đoạn protein gai.
Trên ncov kết hợp với tá dược nhôm để tạo thành vaccine.

Sẽ tiêm mũi vaccine đầu tiên cho người tình nguyện tham gia nghiên cứu giai đoạn 1.